Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện tp Thủ Đức, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất Nguyễn Tâm.
Và các đơn vị liên quan theo quyết định khởi tố hình sự số 57 ngày 14 tháng 10 năm 2021.
Kết quả điều tra vụ án xác định Nguyễn Minh Quân sinh năm 1973, giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức.
Và Nguyễn Văn Lợi sinh năm 1986, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất Nguyễn Tâm.
Đã thông đồng câu kết thực hiện hành vi trái quy định của luật đấu thầu trong việc mua sắm vật tư.
Trang thiết bị y tế tại bệnh viện tp Thủ Đức, gây thiệt hại nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Vào ngày 6 tháng 11 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các thủ tục tố tụng gồm quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và lệnh bắt bị can để tạm giam về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 đối với Nguyễn Minh Quân và Nguyễn Văn Lợi.